Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga, Tổng thư ký chính quyền Hồng Kông Trung Quốc đang có chuyến thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cho rằng thời gian qua, quan hệ hợp tác kinh tế thương mại đầu tư giữa Việt Nam và đặc khu hành chính Hồng Kông phát triển nhanh, ổn định.
Hồng Kông là đối tác thương mại lớn thứ 9 và là đối tác FDI lớn thứ 6 của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh hai bên có nhiều cơ hội, tiềm năng để mở rộng hợp tác, thực hiện mục tiêu cùng có lợi, cùng phát triển.
Các cơ quan hữu quan của Việt Nam và Hồng Kông cần tạo thông tin, môi trường thuận lợi để tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực du lịch.
Nhân dịp này, Thủ tướng mong muốn Hồng Kông tiếp tục tạo điều kiện cho người dân Việt Nam đang làm ăn, học tập, sinh sống tại Hồng Kông.
Về phần mình, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga bày tỏ tin tưởng vào tương lai hợp tác giữa Việt Nam và Hồng Kông, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại đầu tư.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga nhấn mạnh, Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn thứ ba của Hồng Kông trong ASEAN.
Nhiều doanh nghiệp Hồng Kông đang bày tỏ mong muốn sang Việt Nam đầu tư làm ăn, đặc biệt trong các lĩnh vực như kiến trúc, xây dựng, dịch vụ đầu tư, tài chính.